Sáng nay 12 tháng 3, thành phố Hải Phòng đã quyết nghị dành hơn 1.000 tỷ đồng từ ngân sách cho công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trong cuộc họp bất thường của Hội đồng Nhân dân thành phố Hải Phòng khóa mười năm.
Số kinh phí trên sẽ dành cho việc mua sắm trang thiết bị, phương tiện bảo hộ, vật tư tiêu hao, hóa chất phục vụ cho công tác phòng chống dịch.
Đáp ứng tình huống có 1.000 người nhiễm COVID-19 trên địa bàn.
Dành hỗ trợ tiền ăn cho người bị áp dụng biện pháp cách ly y tế và lực lượng phục vụ tại cơ sở cách ly tập trung.
Tiền ăn cho người thường trú, tạm trú tại địa phương có dịch bị khoanh vùng, vùng kiểm soát và mức hỗ trợ cho lực lượng tham gia phòng chống dịch bệnh.